Trong sáng 29 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã dự lễ xuất quân Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 5.
Và đội công binh số 2 lên đường thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan và Abyei.
Ngay sau khi được thành lập cách đây hơn một năm, Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 5 đã triển khai thực hiện kế hoạch huấn luyện đào tạo.
Theo nội dung chương trình của Liên Hợp Quốc, với tinh thần đoàn kết, tích cực, chủ động, khắc phục khó khăn.
Và hoàn thành tốt nội dung chương trình huấn luyện, đủ điều kiện lên đường làm nhiệm vụ tại Nam Sudan.
Trong 63 chiến sĩ đợt này, có 9 cán bộ nhân viên từ Bệnh viện Dã chiến số 2 cấp 1 và Bệnh viện Dã chiến số 2 cấp 3.
Xung phong tình nguyện tham gia thực hiện nhiệm vụ tại bệnh viện giải chiến số 2 cấp 5.
Đây là đội ngũ giàu kinh nghiệm thực tiễn, là lực lượng nòng cốt của bệnh viện, không chỉ trong chuyên môn y tế.
Mà còn các mặt công tác hậu cần, kỹ thuật, đối ngoại sắp tới.
Tôi và cũng như 62 đồng chí còn lại thì đã trải qua một quá trình huấn luyện rất là vất vả.
Từ học tiếng Anh cho tới các khóa huấn luyện sinh tồn hay những khóa học từ các nước bạn qua hỗ trợ.
Và chúng tôi cảm thấy rất là vinh hạnh khi được đứng trong hàng ngũ của lực lượng giữ hòa bình. Cái vấn.
Cái cảm xúc mà nổi trội nhất lúc này chính là niềm tự hào.
Vì vừa là một người lính Cụ Hồ và bây giờ mình còn được đóng góp cho nền hòa bình của cả thế giới nữa thì thật sự rất là tự hào. Đi sang.
Bên đó tuy là xa gia đình một thời gian khá dài thì sẽ rất nhớ vợ con.
Tuy nhiên là đây là một nhiệm vụ của bộ đội, nhiệm vụ của đất nước mình.
Cũng như là vì cái sự nghiệp hòa bình của Việt Nam nói riêng và cả thế giới nói chung.
Thì mình luôn sẵn sàng để lên đường hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Thời gian qua, việc tổ chức huấn luyện cho bệnh viện dã chiến cấp 2 số 5 tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Để hoàn thành tốt các nội dung, bảo đảm theo 95 quy trình chuẩn SOP theo yêu cầu của Liên Hợp Quốc.
Bệnh viện dã chiến cấp 2 số 5 hoàn thành nội dung huấn luyện về chuyên môn y tế.
Theo chương trình được Thủ trưởng Bộ Tổng tham mưu phê duyệt.
Cùng với đó, đảm bảo tốt các nội dung huấn luyện và cấp cứu chấn thương, phổ biến về cẩm nang hỗ trợ y tế.
Trong hoạt động gìn giữ hòa bình, xây dựng kế hoạch và thực hiện chương trình phẫu thuật thực nghiệm phòng chống dịch.
Cái sự có mặt của đồng chí Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, đây là cái điểm động viên rất lớn.
Đối với chính các bạn lên đường ngày hôm nay của Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 5.
Và chúc các bạn lên đường làm hoàn thành tốt nhiệm vụ và trở về sau một năm.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch nước khẳng định Đảng, Nhà nước luôn tin tưởng, tự hào.
Về những kết quả đạt được của các lực lượng gìn giữ hòa bình của Việt Nam thời gian qua.
Tôi tin tưởng rằng với sự lãnh đạo chỉ đạo đúng đắn, sự nỗ lực quyết tâm của các cơ quan.
Các lực lượng kế thừa và phát huy.
Truyền thống của dân tộc, của quân đội nhân dân Việt Nam, các đồng chí sẽ nỗ lực.
Bản lĩnh, kiên cường, vượt qua mọi khó khăn, thực hiện xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Hành trang mang theo của các đồng chí là niềm tự hào dân tộc, đoàn kết, chủ động, sáng tạo.
Chuyên nghiệp cùng những phẩm chất cao đẹp của anh bộ đội Cụ Hồ trong thời đại mới.
Nâng cao vị thế và.

Về nghĩa vụ cao cả, khát vọng mọi người dân trên toàn thế.

Tiếp nối công việc của các bệnh viện dã chiến cấp 2 mà Việt Nam triển khai rất thành công trong những năm qua.
Chiến sĩ mũ nồi xanh là sự cam kết của Việt Nam trong việc thực hiện sứ mệnh cao cả của đất nước.
Đến nay, Việt Nam đã cử 533 sĩ quan quân nhân chuyên nghiệp tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm với cộng đồng quốc tế, với trách nhiệm cương vị, chức trách được giao.